Thị xã Điện Bàn là một trong rất nhiều địa phương của tỉnh Quảng Nam vẫn còn ngập trong mưa lũ.
Ngay trước cơn bão số 12, lãnh đạo thị xã đã yêu cầu chính quyền từ cấp thôn túc trực.
Để giúp đỡ người dân giảm thiểu thiệt hại đến mức thấp nhất. Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Đã bước sang ngày thứ ba, xã Điện Minh, huyện Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam vẫn chìm trong cơn lũ.
Nước ngập trắng vùng nên gia đình ông Trần Đình vẫn chưa thể hoàn tất hậu sự cho con trai mình là anh Trần Văn Tâm.
Trong đỉnh lũ, anh đã dũng cảm chèo thuyền cứu gia đình hàng xóm và không may bị đuối nước. Và ảnh thì nói chung ảnh bơi, ảnh biết bơi nhưng mà ảnh cũng cứ người cứ giúp bà con cho nên bị chết. Sau khi tôi nhận được tin.
Huyện Điện Bàn hầu như năm nào cũng có lũ về, nhưng năm nay là trận lũ lịch sử.
Vì vậy, các cấp chính quyền địa phương được yêu cầu túc trực 24 trên 24 giờ.
Thường xuyên đi kiểm tra các khu vực sung yếu, cấm tất cả các phương tiện đi lại tại những khu vực bị ngập lụt để tránh xảy ra những thiệt hại đáng tiếc.
trong đỉnh lũ anh đã dũng cảm trèo thuyền cứu gia đình ông trần đình vẫn chưa thể hoàn tất hậu sự cho con trai mình là anh trần văn tâm
trong đỉnh lũ anh đã dũng cảm trèo thuyền cứu gia đình ông trần đình vẫn chưa thể hoàn tất hậu sự cho con trai mình là anh trần văn tâm